Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong hôm nay, nắng nóng và nắng nóng gay gắt sẽ không chỉ tập trung ở khu vực các tỉnh phía Tây Bắc Bộ.
Mà còn lan rộng sang khu vực các tỉnh ở phía Đông Bắc Bộ và có thể kéo dài cho đến ngày 7 tháng 5.
Nền nhiệt cao nhất ngày mai ở phía Đông Bắc Bộ giao động là từ 34 đến 36 độ.
Còn ở các tỉnh phía Tây Bắc Bộ có cao hơn đôi chút, đạt ngưỡng là từ 36 đến 39 độ.
Có nơi còn trên 40 độ và có nắng nóng đặc biệt gay gắt.
Với mức độ nắng nóng khá gay gắt cùng với độ ẩm ban trưa thấp nên trời khô nóng.
Vì vậy người dân cần chú ý đặc biệt ở ngoài đường trong khung giờ trưa, chiều cần có áo chống nắng.
Khẩu trang đủ dày cũng như là bổ sung đầy đủ vitamin và khoáng chất để đảm bảo sức khỏe.
Đối với các tỉnh ở miền Trung, khu vực Bắc và Trung Trung Bộ là nơi chịu tác động mạnh mẽ.
Của vùng áp thấp nóng phía Tây kết hợp với hiệu ứng phơn nên tiếp tục có nắng nóng gay gắt.
Từ Thanh Hóa cho đến Phú Yên với mức nhiệt cao nhất.
Đạt ngưỡng là từ 36 đến 39 độ.
Vùng núi phía Tây có nơi còn vượt ngưỡng 40 độ và có nắng nóng đặc biệt gay gắt.
Còn khu vực từ Khánh Hòa đến Bình Thuận do nằm xa vùng áp thấp nóng.
Nên mức nhiệt có phần dễ chịu hơn.
Trưa chiều mai trong khoảng là từ 32 đến 35 độ.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ trong hôm nay và ngày mai vẫn có mưa rông vào lúc chiều tối.
Còn ban ngày tiếp tục xảy ra nắng nóng, có nơi còn đạt ngưỡng nắng nóng gay gắt.
Với nhiệt độ tại Tây Nguyên giao động là từ 21 đến 34 độ.
Còn tại các tỉnh thành Nam Bộ trong khoảng là từ 25 đến 36 độ.
Miền Đông Nam Bộ có nơi còn vượt ngưỡng 36 độ và có nắng nóng gay gắt.
Đến với tin tức trên biển, tại khu vực quần đảo Hoàng Sa vẫn phổ biến là không mưa.
Tầm nhìn xa trên 10 km, gió đông đến đông nam mạnh cấp 4, cấp 5, nhiệt độ là từ 26 đến 33 độ.
Còn tại quần đảo Trường Sa có mưa rào rải rác và có nơi có rông.
Tại phía đông nam khu vực, tầm nhìn xa giảm xuống từ 4 đến 10 km trong mưa.
Gió Tây Nam mạnh cấp 3, cấp 4.
Nhiệt độ là từ 27 đến 34 độ.
Khu vực Hà Nội mây thay đổi, ngày nắng nóng và nắng nóng gay gắt.
Gió đông nam cấp 2, cấp 3, nhiệt độ là từ 25 đến 38 độ.